Tức 4 ngày sau khi xảy ra án mạng, các trinh sát đã tìm thấy chiếc xe bị cướp của nạn nhân tại bãi để xe của Bệnh viện Đa khoa Hòa Bình.
Qua thu nhận thông tin thì người gửi xe chính là Bùi Trung Kiên.
Với những đầu mối rõ ràng, ban chuyên án đã báo cáo với cấp trên và lệnh bắt khẩn cấp Bùi Trung Kiên đã được đưa ra.
Lúc này kẻ thù ác đã biến mất khỏi địa bàn.
Vậy hắn đang lẩn trốn ở đâu?
Thời điểm bấy giờ là ngày 28 Tết.
Sang lọc, tổng hợp mọi thông tin có được từ những mối quan hệ của Bùi Trung Kiên.
Cơ quan điều tra khẳng định hắn đã rời khỏi thành phố Hòa Bình và trốn vào miền Nam.
Ngay khi vụ án xảy ra thì đồng chí Bùi Văn Minh.
Là thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra lúc đó đã hứa với đồng chí giám đốc là chuyên án.
Thành lập chuyên án và hứa đồng chí giám đốc sẽ phá chuyên án này trước 30 Tết.
Nên là cái nhiệm vụ, cái lời hứa của đồng chí thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra.
Là người trực tiếp chỉ huy mình đã ra lời hứa với đồng chí giám đốc như thế.
Thì cái nhiệm vụ của chúng tôi là rất nặng nề.
Cho đến là 16 xảy ra vụ án, đến 17, đến 18, đến 19 và đến 20 chúng tôi chưa có luồng.
Thông tin nào để đi sâu vào một đối tượng, nhóm đối tượng nào cả.
Khi phân công tổ công tác thì tôi cũng là người xung phong đầu tiên.
Để thể hiện hết cái trách nhiệm của mình.
Mặc dù là Tết nhưng mà cái nghề nghiệp của mình nó cũng gắn sâu vào với mình rồi.
Tôi nghĩ là nếu ở trong cái cương vị của tôi.
Tôi thì đồng chí nào ở trong phòng hình sự cũng sẽ nhận.
Cũng sẽ xung phong và đảm nhận.
Công việc đấy, nhiệm vụ đấy.
Tổ công tác 4 người gồm Thượng tá Trần Mạnh Hải và Đại úy Bùi Việt Hùng.
Cùng với hai chiến sĩ được giao nhiệm vụ vào miền Nam.
Truy tìm và bắt giải hung thủ.
17 h ngày.
Tháng 1 năm 2000.
Tức chiều ngày 28 Tết Nhâm Thìn.
Tổ công tác đã có mặt tại Cục Cảnh sát Hình sự phía Nam điều tra tội phạm.
Sau khi kết hợp sàng lọc thông tin bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Tổ công tác khẳng định đối tượng chỉ có thể ẩn náu tại Bình Dương.
Nơi có nhiều người dân Bắc vào sinh sống và làm việc.
Tổ công tác xuất phát đến Bình Dương ngay trong đêm.
Với một cái địa bàn rộng lớn.
Chúng tôi đã triển khai lực lượng.
Phối hợp với công an địa phương.
Ở đây là công an của cái huyện Bến Cát và xã Thới Hòa.
Huyện Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Với phòng hình sự của tỉnh Bình Dương.
Phối hợp và tổng rà soát các đối tượng.
Với cái đặc điểm nghi vấn đối tượng Kiên nghi án.
Rà soát đối tượng này.
Qua cái ảnh mô tả nhận dạng ban đầu.
Và qua cái rà soát mối quan hệ nhân thân của đối tượng Kiên này.
Tỉnh Bình Dương.
Nhưng mà cái việc rà soát này.
Chúng tôi tiến hành vào lúc 23 giờ đêm đến 4 giờ sáng.
Đối với cái thời gian này.
Thì cũng phải xin nói với đồng chí rằng.
Nó là vào giáp Tết.
Nên là cái thuận lợi thì cũng có.
Nhưng mà cái khó khăn thì rất nhiều.
Khó khăn kể cả về cái phối hợp.
Khó khăn kể cả các biện pháp nghiệp vụ.
Là cũng khó được triển khai.
Nhưng mà với cái sự quyết tâm của cái tổ công tác.
Và cái sự chỉ đạo sát sao trực tiếp của ban giám đốc.
Công an tỉnh.
Thì chúng tôi đã điện về xin ý kiến.
Và được cái sự chỉ đạo của các đồng chí trong ban giám đốc thì.
Tổ công tác của phòng phía Hòa Bình.
Sẽ đi để tiếp tục.
Để xác minh lại các mối quan hệ nhân thân của đối tượng Kiên.
23 giờ cùng ngày.
Tổ công tác đã có mặt tại Bình Dương.
Và triển khai lực lượng để bắt giữ hung thủ.
Tuy nhiên việc này không hề suôn sẻ.
Bởi nơi đây là khu công nghiệp lớn nhất cả nước.
Với hàng trăm nghìn công nhân đến làm việc.
Nếu kiểm tra tạm trú tạm vắng và nhân khẩu của cả địa bàn trên.
Thì phải mất một tháng mới xong.
Đứng trước những khó khăn phát sinh.
Tổ công tác vẫn không nản trí.
Niềm tin và trực giác.
Niềm tin vào đồng đội.
Khiến các anh tự tin sẽ hoàn thành nhiệm vụ của mình.
4 giờ sáng ngày 21 tháng 1 năm 2000.
Thượng tá Hải cho anh em về nghỉ ngơi.
Sau một ngày dài theo chân hung thủ.
Trong đầu người chỉ huy vẫn canh cánh không yên.
Làm thế nào để có thể lần ra hung thủ giữa trời Nam?
Không nản trí, Thượng tá Hải gọi điện về ban giám đốc công an Hòa Bình xin triển khai phương án 2.
Lập tổ công tác thứ hai về quê của Kiên ở Tân Lạc, Hòa Bình.
Nhằm vận động gia đình người thân của hắn cung cấp thêm thông tin.
Lúc đầu gia đình Kiên thoái thác không chịu hợp tác.
Nhưng bằng sự thuyết phục và vận động của các chiến sĩ.
Cuối cùng họ cũng cung cấp thêm thông tin.
Manh mối cũng đã rõ ràng hơn khi gia đình hắn cho biết.
Lần liên lạc cuối cùng của Kiên về nhà.
Hắn báo là đang ở nhà của một người em họ ở xã Thới Hòa, huyện Bến Cát, tỉnh Bình Dương.

Tổ công tác có mặt tại địa điểm nơi theo nguồn thông tin gia đình cung cấp là chỗ ẩn náu của Kiên.
Nhưng hắn lại vắng mặt do vừa đi chơi.
Người em họ của Kiên sau khi được tổ công tác cho biết.
Kiên là đối tượng đang bị cảnh sát truy bắt, đã rất hợp tác.
Giao cho tổ công tác rất nhiều đồ vật liên quan đến vụ án mà Kiên đã gửi cho chị.
Trong đó có một điện thoại di động, sau này được xác định là của bà Lan.
Giấy đăng ký xe máy mang tên Trần Thị Lan.
Một bộ trang phục bảo vệ có ve hàm cầu vai.
Một chìa khóa xe máy mang hiệu SYM.
Cũng đã cung cấp chính xác nơi Kiên đến xem cờ tướng trong buổi sáng cùng ngày.
Tổ công tác có mặt tại phía ngoài ngôi nhà nhỏ nơi Kiên đang ngồi xem đánh cờ.
Chia làm hai mũi tấn công, Thượng tá Hải vòng ra cửa sau.
Phòng trường hợp Kiên manh động chạy trốn.
Đại úy Hùng trực tiếp vào cửa chính về bắt hung thủ.
Áp sát đối tượng từ ngay sau lưng.
Đại úy Hùng hô to, Kiên! Hắn giật mình nhưng chưa kịp làm gì thì đã bị tóm.
Hành trình áp giải Kiên từ Bình Dương về Hòa Bình có thể coi là bước đầu thành công của vụ án.
Kiên đã cúi đầu hợp tác vì nhận ra mình có chắp cánh bay.
Cũng không thoát khỏi lưới trời lồng lộng.
Năm giờ sáng ngày 22 tháng 1 năm 2000.
Đối tượng Bùi Trung Kiên đã có mặt tại trại giam công an Hòa Bình.
hắn vẫn không có tên
Không hiểu tại sao lại có thể bị bắt nhanh.
Mặc dù đã trốn thật xa như vậy.
H 30 phút ngày 22 tháng 1 năm 2000.
Thủ tục lấy lời khai ban đầu của hung thủ đã được hoàn tất.
Đã là chiều 29 Tết.
Trong trại tạm giam làm việc với cơ quan điều tra.
Thủ phạm Bùi Trung Kiên đã khai nhận và thuật lại hành vi giết người man dợ của mình.
Đây là một kế hoạch cướp của giết người mà y đã chuẩn bị từ trước.
Kiên là bảo vệ của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Do ham chơi lô đề cờ bạc nên y thường xuyên vay nợ khắp nơi.
Thậm chí lừa xe máy của bạn để đi cầm cố lấy tiền họ.
Hoãn cơn khát, kiếp đỏ đen của mình.
Ngày 11 tháng 1 năm 2012, do cần nhổ một chiếc xe máy đã cầm cố để trả cho người bạn mà y đã mượn.
Kiên đã mượn xe máy của người em bên vợ cắm lấy 7 triệu đồng để chi trả.
Nhưng số tiền này như muối bỏ bể trước sức tiêu và núi nợ của hắn.
Giáp Tết Nhâm Thìn, trước sự áp lực nợ.
Nạn nhân được lựa chọn là bà chủ quán cà phê vốn có.
Kiên bắt xe buýt từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình đến ngã ba trường cao đẳng nghề Sông Đà.
Sau đó đi bộ về phía nhà bà Lan bằng thời gian theo dõi khá lâu trước quán cà phê của nạn nhân.
y chắc chắn trong quán không còn ai hắn mới lưỡng thững tiến vào
Không còn ai, hắn mới lững thững tiến vào.
Tại đây, sau khi nói chuyện vài câu, bà Lan đóng cửa hàng và cả hai đã vào vòng trong.
Trong lúc bà Lan bận nói chuyện điện thoại, Kiên đã rời khỏi giường.
Nhanh tay lấy con dao cạnh xô nước giấu vào trong chiếc áo rét của mình ở chiếc ghế nhựa cạnh giường.
Nhân lúc nạn nhân không để ý, Kiên đã dùng con dao giấu trong áo đâm bà Lan.
Tuy bị tấn công bất ngờ nhưng nạn nhân đã chống trả quyết liệt.
Và cố hết sức chạy ra ngoài cửa kêu cứu, nhưng đã bị Kiên túm tóc lôi lại và đâm bà Lan tử vong.
Xong việc, Kiên lấy chăn len cuốn lên đầu, phủ áo rét lên người nạn nhân và ném con dao gây án vào gầm giường.
Đeo găng tay đã chuẩn bị từ trước, Kiên tiến hành lục soát cửa hàng.
Và lấy đi nhiều thứ có giá trị như hai chiếc nhẫn vàng trên tay nạn nhân.
Điện thoại di động hiệu Lenovo, hai chiếc chìa khóa trên tủ hàng.
Trước khi rời khỏi hiện trường bằng chiếc xe máy SYM Shark của nạn nhân, Kiên đã bỏ những dấu vết đồ vật.
Cho biết y đã có mặt tại đây như thuốc lá, nước ngọt, gạt tàn vào trong một cái túi để mang đi phi tang.
Điểm đến tiếp theo của Kiên là các cửa hàng.
Cầm đồ để cầm cố chiếc xe máy của nạn nhân.
Nhưng không có giấy tờ nên đi đến đâu cũng bị từ chối.
Với hai chiếc nhẫn tháo ra từ tay của nạn nhân thì y cũng không thể bán được vì đó không phải là nhẫn vàng thật.
Cầm xe không được, bán nhận không xong.
Hắn đã phải quay về đi xe tại bãi xe bệnh viện đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Tại đây, Kiên đã mở cốp xe thì lục được ví có giấy tờ tùy thân, đăng ký xe máy đứng tên bà Lan cùng với 700.000 đồng cộng với 1 triệu đồng kẹp trong chiếc áo mưa để cùng.
Linh cảm tội ác sẽ bị phát hiện, Kiên lập tức rời khỏi địa bàn thành phố Hòa Bình với đích đến là một tỉnh phía Nam.
găng tay dưng cầm thầu trắng thuộc tổ hai mươi hai đường củ trinh làn thành phố hòa bình
hai chiếc nhẫn vàng chuồng chìa khóa kiên ném ở ba la hà đông hà nội
giấy tờ tùy thân của nạn nhân y vứt lại nghệ an